Ra tai nạn giao thông khi đi trên đường. Đã có rất nhiều cơ quan báo chí phản ánh, kiến nghị về tình trạng mất an toàn này, nhưng từ rất lâu rồi, đơn vị thi công không hề có biện pháp nào khắc phục. Sự nguy hiểm luôn rình rập, nguy cơ mất an toàn đang hiện hữu. Lực lượng thanh tra giao thông và cảnh sát giao thông thì luôn có mặt tổ chức tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến đường chưa bàn giao này. Nhưng tất cả chưa có một tiếng nói chung. Người thiệt hại vẫn là người không may mắn. Thưa quý vị, những ngày qua tại vùng tâm dịch ở phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, người dân đã quen thuộc với hình ảnh những chiến sĩ công an trên xe đạp có mặt khắp ngõ ngách cùng tham gia chống dịch COVID-19.
Vâng, người dân nơi đây gọi các anh với cái tên thân thương chính là đội quân xe đạp.
Do có trên 120 người dương tính với Covid-19, thị xã Đức Phổ đã phong tỏa phường Phổ Thạnh với gần 20.000 dân.
Cán bộ tốt nghiệp Đại học An ninh Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa được phân công về Công an tỉnh Quảng Ngãi đã xung phong vào vùng dịch làm nhiệm vụ.
Lãnh đạo công an tỉnh đã tổ chức gặp mặt, gắn quân hàm và giao nhiệm vụ đặc biệt quan trọng này.
Do yêu cầu khẩn cấp là phải phong tỏa ngay rốn dịch là Thạch Bi 1, Thạch Bi 2 của phường Phổ Thạnh.
Cho nên giám đốc công an tỉnh quyết định điều động các đồng chí đi thực hiện một cái nhiệm vụ, đó là tăng cường vào rốn dịch.
đó là tăng cường vào rốn dịch
Lực lượng tại chỗ phong tỏa, kiểm soát và khống chế dịch.
Đi là đi ngay bây giờ và về là khi nào dịch được khống chế.
Xin gửi gắm tình cảm và niềm tin vào các đồng chí khi vào với tâm dịch.
Tại phường Phổ Thạnh, các cán bộ chiến sĩ đã được bố trí xe đạp làm nhiệm vụ chống dịch.
Hàng ngày, các đồng chí thay phiên ca trực làm nhiệm vụ đứng chốt, hỗ trợ truy vết đảm bảo an ninh trật tự.
Vì cái diện tích rất là hẹp nên chúng ta sử dụng xe đạp để chúng ta đi vào.
Sâu trong các hẻm để có thể tuyên truyền từng nhà, vận động từng bà con.
Thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Về việc di chuyển xe đạp thì nó lại thuận lợi cho chúng ta là để một phần là phục vụ cho các anh em chiến sĩ.
Đi đến các chốt để chúng ta thực hiện công tác trực gác, trực chốt và phong tỏa kiểm dịch.
Các chốt trên địa bàn phường đều được đội quân xe đạp bố trí đứng chốt 24 trên 24 giờ.
Kịp thời đảm bảo an ninh trật tự khu vực phong tỏa, không để nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Làm tốt công tác hỗ trợ truy vết, vận động người dân đi xét nghiệm, đưa đi cách ly kịp thời.
Hàng ngày, đội quân xe đạp lại len lỏi các con hẻm, ngõ ngách đường Phổ Thạnh.
Nơi có dân số trên 20.000 người.
Những lời động viên chia sẻ.
Đã giúp người dân thêm vững tin vượt qua dịch bệnh. Chấp nhận thiệt thòi một chút để vì lợi ích cộng đồng. Với mỗi người mỗi chút là mình mới mau hết dịch được. Bây giờ mình không biết việc không, với lại thứ hai mình đi.
Nhiều ngày qua, những chiến sĩ xung phong vào vùng dịch làm nhiệm vụ.
Đã để lại nhiều hình ảnh đẹp xúc động trong lòng người dân.
Tình quân dân giữa vùng dịch lại càng đẹp hơn bao giờ hết.
Sức khỏe nha. Cố lên nha các em. Không có gì phải sợ hết á. Cố gắng lên nha các em. Cố lên nha. Vâng.
Những hình ảnh đẹp về đội quân xe đạp ở Quảng Ngãi.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay.